Thưa quý vị, có lẽ chưa năm nào học sinh lớp 12 lại lận đận như năm nay.
Những hạn chế khó khăn khi buộc phải học trong điều kiện không thể đến trường.
Những kế hoạch dự định cho những kỳ thi quan trọng đều bị trì hoãn.
Những thay đổi liên tục bất ngờ từ các phương án thi tuyển sinh trước một giai đoạn mới.
Vâng, có rất nhiều thay đổi liên quan đến bậc học cuối cùng của cấp học phổ thông trong thời gian qua.
Và điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý của học sinh cũng như là quyết định của các trường đại học.
Hãy cùng chúng tôi điểm lại những thay đổi quan trọng nhất trong vòng một tháng trở lại đây.
Ngày 14 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo trình Chính phủ hai phương án thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nhằm ứng phó với Covid-19.
Nếu dịch bệnh được kiểm soát, học sinh có thể đi học trước ngày 15 tháng 6.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia nhằm xét tốt nghiệp và xét tuyển đại học sẽ được tổ chức.
vào ngày một tháng sáu
8 đến ngày 11 tháng 8. Phương thức thi cơ bản như năm hai nghìn mười tám.
Nhưng xem xét giảm số môn và không đưa nội dung tinh giản vào đề.
Nếu dịch bệnh phức tạp hơn, Bộ tính không tổ chức kỳ thi mà giao cho các địa phương xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất hai phương án.
Nhưng hầu hết giáo viên, phụ huynh và học sinh đều tin rằng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vẫn diễn ra như năm ngoái.
Có những kỳ thi thì chúng ta phải thực hiện theo đúng luật, như là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì luật giáo dục quy định là sau khi các em học xong chương trình giáo dục phổ thông.
Thì có một cái kỳ thi để làm cái căn cứ cấp bằng tốt nghiệp cho các em.
Giữa đại dịch, những đề thi minh họa với nội dung nhẹ nhàng hơn năm trước.
Khiến giáo viên, học sinh vui mừng, giảm áp lực khi không được đến trường.
Ngày 21 tháng 4, bất ngờ Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra dự kiến.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ được thay thế bằng thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với mục đích chính là xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với những gì đã công bố thì tôi thấy dường như chúng ta không làm được việc đó. Ngày 27 tháng 4, sau cuộc họp với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các bộ ngành liên quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định giữ nguyên 3 đầu điểm, 3 môn thành phần của bài thi tổ hợp như năm 2015.
Một lần nữa, các trường đại học lại thay đổi phương án tuyển sinh.
Còn học sinh thì sau hồi hoang mang lại thở phào yên tâm hơn khi Bộ khẳng định.
Phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hầu như không thay đổi về phương thức so với năm 2019.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố quy chế tuyển sinh đại học năm 2020.
Cùng với đề thi tham khảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Đây là những cơ sở rất quan trọng để các trường đại học có căn cứ chốt phương án tuyển sinh cuối cùng của mình.
Với những điểm mới trong quy chế tuyển sinh năm nay, một số trường đại học lại một lần nữa điều chỉnh phương án tuyển sinh.
Đây là lần điều chỉnh thứ ba chỉ trong vòng một tháng.
Đa số các trường cuối cùng lại quay trở về phương án xét tuyển cũ được xây dựng từ cuối năm 2000.
Đầu năm 2020 chỉ thay điểm thi Trung học phổ thông quốc gia bằng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và điều chỉnh tỷ lệ tuyển ở các phương thức.
Thứ nhất là xét thẳng, xét tuyển thẳng. Hình thức hai là dựa vào kết quả thi học bạ và hình thức thứ ba là dựa vào kết quả thi phổ thông trung học. Vì vậy thì chúng tôi vẫn giữ nguyên ba hình thức như vậy. Thế còn có thay đổi thì chúng tôi chỉ cái lùi kéo dài cái thời gian của ba hình thức.
Nhóm trường đại học khối ngành y dược sẽ không thực hiện kỳ thi riêng để tuyển sinh trong năm nay.
Tuy nhiên lại có thêm quy định ngưỡng đầu vào với phương thức thi tuyển và xét tuyển.
Trong đó điểm học bạ trung bình tối thiểu phải từ 8,0 trở lên mới được xét tuyển.
Năm ngoái thì chúng ta đưa đến một năm gần 50.000.
Giảng viên đại học về. Đây cũng là một trong lý do mà Bộ quyết định tham mưu cho Thủ tướng.
Là cái phương án năm nay là không quốc gia đưa giao cho địa phương.
Nói vậy thì chúng ta không có nghĩa là khoán cho địa phương, trách nhiệm của bộ vẫn nặng nề.
Công tác tuyển sinh năm 2020 có thể kéo dài đến 28 tháng 2 năm 2021.
Các trường có thể tuyển sinh nhiều lần trong năm, tự chủ và chịu trách nhiệm giải trình về công tác tuyển sinh.